Mặc dù tại một số địa phương hôm nay nền nhiệt đã cao hơn ngày hôm qua, tuy nhiên thì ở Bắc Bộ vẫn đang khá rét, đặc biệt là vùng núi tiếp tục có rét đậm, có nơi rét hại, vùng núi cao dưới 5 độ C.
Theo dự báo, từ giữa tuần nền nhiệt miền Bắc tăng nhẹ, tuy nhiên nền nhiệt chung vẫn sẽ duy trì ở mức thấp.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo nhiệt độ xuống thấp sẽ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của người dân.
Người dân cần biết cách giữ ấm và phòng chống rét cho bản thân, gia đình và vật nuôi.